Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trên Biển Đông đang xuất hiện một áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông đông bắc, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm thành bão.
Hồi 7 giờ ngày 22 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc, 107,4 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh Nam Định đến Thanh Hóa khoảng 160 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, toàn bộ khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông đông bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Trên đất liền ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió giật cấp 6, cấp 7, ở Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ và Cô Tô, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8 và có mưa rông mạnh, biển động mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới trên vịnh Bắc Bộ cấp 3.